Trước sự gia tăng về nhu cầu sử dụng thuốc Tamiflu để phòng và điều trị bệnh cúm mùa cho nhân dân.
Cục Quản lý Dược đã yêu cầu các đơn vị tăng cường việc nhập khẩu loại thuốc này về Việt Nam.
Hiện nay số lượng thuốc Tamiflu 75 mg tồn kho tại công ty phân phối là 1.720 viên.
Cục Quản lý Dược đã điều động 1 viên thuốc Tamiflu 75 mg cho Bệnh viện Nhi Trung ương.
Lô hàng nhập khẩu 50 viên thuốc Tamiflu dự kiến được nhập khẩu về Việt Nam vào ngày 26 tháng 12 năm 2019.
Lô thuốc Tamiflu tiếp theo khoảng 140 viên 75 mg sẽ tiếp tục được nhập khẩu về trong tháng 1 năm 2022.
Cục Quản lý Dược đề nghị người dân không tự ý điều trị, chỉ sử dụng thuốc Tamiflu khi được bác sĩ kê đơn.
Việc tự sử dụng thuốc không theo đơn của bác sĩ sẽ không bảo đảm an toàn và gây kháng thuốc.
Người dân khi có triệu chứng bệnh cúm cần đến các cơ sở khám chữa bệnh để được thăm khám.
Và căn cứ vào mức độ bệnh theo hướng dẫn điều trị và chẩn đoán mắc bệnh cúm mùa, nếu cần thiết mới kê đơn thuốc điều trị.